Thời gian vừa qua, trên địa bàn tỉnh Bắc Giang liên tiếp xảy ra các vụ thảm án gây rúng động và bàng hoàng.
Trong dư luận quần chúng nhân dân mà nguyên nhân chính xuất phát từ mâu thuẫn gia đình.
Những vụ án đau lòng xảy ra không chỉ cảnh báo về sự lệch lạc trong nhận thức, lối sống của một số đối tượng.
Mà còn là bài học đáng suy ngẫm về mối quan hệ và văn hóa ứng xử trong mỗi gia đình.
Sau 53 giờ tiến hành điều tra truy bắt, ban chuyên án công an tỉnh Bắc Giang.
Đã bắt giữ được đối tượng Trần Văn Hiếu, sinh năm 1976, tạm trú tại thôn Tuấn Mỹ, xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang.
Là đối tượng gây ra vụ thảm án giết ba người là bố, mẹ và em gái xảy ra vào ngày 22 tháng 10.
Tại xã Tân Thanh, huyện Lạng Giang. Khi đối tượng đang lẩn trốn tại địa phận bản Bùn Ba, xã Bảo Hà, huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Tại cơ quan công an, lời khai nhận của Hiếu về lý do ra tay sát hại chính những người thân nhất trong gia đình.
Đã khiến dư luận càng thêm bất bình.
Thù ở cái chỗ là bắt em nhận cái chỗ nhận không phải là con đi tù về rồi.
Xong là trước kia thì không cho em gặp con em lần nào, xong là về nhà lại giấu có con đi đâu.
Xong này nó cho một cái thằng khác đến đóng giả là bắt em phải nhận liên tục trong thời gian từ lúc về từ ngày 13 đến ngày 22.
Thế em bức xúc quá không chịu được, xong mới xảy ra cái chuyện hôm đấy uống rượu ạ.
Trước đó vào đầu tháng 10 năm 2021, thông tin về việc tại xóm trước thôn Thống Nhất, xã Bắc Lý, huyện Hiệp Hòa.
Xảy ra vụ án giết người gây hoang mang.
Cả một vùng quê yên bình. Đối tượng là Nguyễn Quốc Yên đã cướp đoạt mạng sống của chính vợ mình bằng những nhát búa chí mạng.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận chỉ vì mâu thuẫn cá nhân trong đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Không tìm được tiếng nói chung trong thời gian dài, đối tượng đã sinh lòng ghét bỏ.
Đến 8 giờ tối ngày 17 tháng 10, hai vợ chồng đối tượng xảy ra mâu thuẫn, cãi vã.
Dẫn tới việc đối tượng dùng búa và dao sát hại vợ rồi bỏ trốn. Là đánh nhau thôi, là tôi vạ bà thôi, tôi vạ ra thì bắt đầu tôi vạ mấy cái bà ngã xuống rồi bây giờ bà kêu lên. Tôi hôm nay tôi điên ngô lắm rồi, phải bây giờ tôi điên rồi. Nay mà kêu này là đúng tôi vô tôi đánh thật. Càng kêu mà ông đánh. Càng kêu tôi càng đánh. Những cái việc nó đã xảy ra như thế này, hậu sự xảy ra này, tôi rất là. Theo thống kê.
Mâu thuẫn gia đình không phải là chuyện có thể giải quyết nhanh chóng, nhưng hy vọng rằng qua mỗi vụ án sẽ là bài học cảnh tỉnh cho mỗi người về việc thay đổi cách nhận thức, lối sống.
Và quan trọng hơn là bài học về sự quan tâm, sẻ chia để không còn những vụ án đau lòng xuất phát từ.